Nhất thì việc cấm biếu quà Tết cũng ngăn chặn được tình trạng công khai trở thành tệ nạn hối lộ biến tướng là quà biếu tình cảm. Đồng thời, đây cũng là cách để quản lý tốt việc sử dụng ngân sách công, tránh việc chi sai mục tiêu, sai mục đích. Trong cái chỉ thị 40 này đã làm rõ được ra cái đối tượng trong cái việc mà nhận để liên quan đến quà biếu Tết. Và khi chỉ rõ đối tượng như thế này, nó rất dễ để cho người ta thực hiện.
Truyền thống văn hóa của người Việt Nam. Tuy nhiên, khi việc này đã được đưa vào quy định trong các văn bản và những hình thức kỷ luật tương ứng mang tính chất răn đe với việc nhận quà biếu sai quy định, nên mỗi cán bộ, đảng viên phải rất ý thức việc thực hiện những quy định này.
Với cái việc mà đưa vào luật hóa này thì cái việc giữa cán bộ và lãnh đạo nó không còn cái sự e dè trong cái việc quà Tết cũng như biếu Tết.
Cái việc đấy là rất là tốt đối với cá nhân tôi cũng như là toàn thể cán bộ công chức khi tiếp nhận được cái văn bản của nhà nước quy định này.
Biếu tặng quà Tết.
Đã từng được coi là đại nạn tham nhũng hối lộ trá hình.
Với chỉ thị 40 CTTU của Ban Bí thư, trước tiên, đảng viên và các cấp ủy đảng, lãnh đạo các cấp cần tiên phong, gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện chủ trương này.
Cần phải có những quy định mức khen thưởng cho người tố giác hành vi nhận quà của quan chức.
Có như vậy mới tạo nên một xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.